Liên quan đến vụ việc 5 cơ sở y tế tại tỉnh Bình Dương không tiếp nhận cấp cứu dẫn đến một người dân tử vong.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương và Bộ Y tế.
Chỉ đạo cơ quan chức năng khẩn trương xác minh làm rõ vụ việc.
Và trong trường hợp có hành vi vi phạm trong việc tiếp nhận cấp cứu bệnh nhân thì phải xử lý nghiêm.
Theo đúng quy định của pháp luật và công khai kết quả trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Khẩn trương ra soát, chấn chỉnh ngay công tác tiếp nhận, cấp cứu đối với bệnh nhân.
Các trường hợp cấp cứu phải được tiếp nhận và xử lý kịp thời theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời có các giải pháp cụ thể để không người dân nào thiếu ăn, thiếu mặc.
Và phải đáp ứng các nhu cầu chăm sóc y tế, khám chữa bệnh của người dân.
Tin an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An phối hợp cùng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh này.
Vừa thi hành lệnh bắt khám xét đối với 4 bị can để phục vụ công tác điều tra về hành vi.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị can bao gồm Nguyễn Mão, Trương Văn Trung, Nguyễn Công Bằng và Nguyễn Thị Thương.
Qua điều tra xác minh nội dung tố cáo của công dân, lực lượng chức năng đã xác định.
Trong giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2018, ông Nguyễn Mão.
Thời điểm đó là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hợp Thành, huyện Yên Thành đã chỉ đạo cấp dưới mỗi năm.
Lấy hàng trăm triệu đồng tiền ngân sách chi trái quy định.
Để hợp thức hóa các khoản chi trái quy định này và che giấu hành vi sai phạm.
Cuối năm 2018, ông Mão đã chỉ đạo cấp dưới là các bị can còn lại lập khống bộ hồ sơ.
Chi hỗ trợ xây dựng nhà văn hóa xóm chùa xã Hợp Thành.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền 300 triệu đồng.
Trên thực tế thì nhà văn hóa này đã được Ủy ban nhân dân xã hỗ trợ xây dựng vào năm 2000.
Số tiền là 350 triệu đồng.
Thực hiện 5 vụ trộm cắp tài sản, hai đối tượng gồm Huỳnh Phước Hưng và Lâm Thành Thắng.
Cùng chú tại thành phố Sa Đéc vừa bị công an tỉnh Đồng Tháp phát hiện bắt giữ.
Trước đó tại đường DT 848 thuộc xã Tân Khánh Đông, thành phố Sa Đéc.
Tổ tuần tra kiểm soát đã phát hiện hai đối tượng điều khiển xe máy có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận trước đó đã thực hiện 5 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật.
Có liên quan.
Thưa quý vị, tại tỉnh Đắk Lắk, Công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với 4 đối tượng tham gia đường dây lừa đảo chạy án để chiếm đoạt 400 triệu đồng.
Bốn đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Thị Vi Thảo, Đỗ Văn Tân cùng trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đỗ Thị Thu Hiền, trú tại phường Đạt Hiếu, thị xã Buôn Hồ và Huỳnh Thị Tuyết Mai.
Trú tại xã Quảng Tiến, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó vào ngày 19 tháng 6, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt triệt phá đường dây số đề quy mô lớn.
Với tổng số tiền giao dịch hơn 500 tỷ đồng, bắt giữ trên 20 đối tượng.
Cơ quan công an xác định tham gia đường dây số đề này còn có Nguyễn Thị Hoàng Oanh.
Trú tại xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vào ngày 6 tháng 8, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã triệu tập Oanh lên làm việc để xử lý về hành vi đánh bạc.
Tại đây Oanh khai nhận vì lo sợ bị cơ quan công an bắt giữ.
Nên trước đó đã liên lạc đặt vấn đề và đưa 400 triệu đồng cho Thảo để đi lo lót chạy tội.
Ngay sau đó, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã vào cuộc điều tra làm rõ, bắt giữ Thảo cùng đồng bọn.
Trong khi đó, Công an tỉnh Hà Nam cũng vừa bắt giữ nhóm đối tượng thuê phòng khách sạn.
Để sử dụng ma túy bay lắc trên địa bàn thành phố Phủ Lý, tạm giữ khẩn cấp 13 thanh niên.
Vào khoảng 3 giờ sáng ngày 8 tháng 8.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra khách sạn Thanh Hà thuộc tổ dân phố Mễ Nội.
Phường Liêm Chính, thành phố Phủ Lý.
Bắt quả tang 13 thanh niên nam nữ đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 3 bộ loa công suất lớn, 3 bộ đèn nháy laser phục vụ bay lắc.
Một túi ni lông có chứa tinh thể màu trắng, 1/2 viên ma túy tổng hợp.
Và các dụng cụ phục vụ cho việc sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, tất cả các đối tượng đều dương tính với ma túy.
Được biết các đối tượng từ các tỉnh, thành phố như Hà Nội, Quảng Ninh, Ninh Bình, Hải Phòng, Phú Thọ.
Trú trên địa bàn tỉnh Hà Nam, thuê phòng tại khách sạn có khóa thẻ từ cách âm để tổ chức bay lắc.
Nhằm tránh bị lực lượng chức năng phát hiện.
Công an tỉnh Hà Nam đang tiến hành điều tra và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an xã Tân Phú Đông, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đang hoàn tất hồ sơ đề xuất.
Ủy ban nhân dân thành phố Sa Đéc xử phạt 4 đối tượng có hành vi leo rào trốn khỏi khu phong tỏa.
Trước đó tại khu phong tỏa ở nhà trọ Huy Hào thuộc ấp Phú Thành, xã Tân Phú Đông, thành phố Sa Đéc.
Bốn đối tượng gồm Trần Thành Tài, 37 tuổi, Hoàng Anh Tài, 28 tuổi, Lưu Trung Tín, 28 tuổi và Trần Thanh Mây, 27 tuổi.
Đang tạm trú tại nhà trọ này đã lén trốn ra khỏi khu phong tỏa thì bị lực lượng chức năng phát hiện.
Mời về trụ sở cơ quan công an làm việc.
Các đối tượng này cũng đã từng trốn khỏi khu phong tỏa một lần và bị lực lượng chức năng phát hiện nhắc nhở.
Nhưng vẫn cố tình vi phạm.
Công an xã Tân Phú Đông, thành phố Sa Đéc đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố Sa Đéc ra quyết định xử phạt.
Mỗi đối tượng số tiền từ 5 đến 10 triệu đồng về hành vi trốn tránh việc áp dụng biện pháp cách ly y tế.
Của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái vừa ký quyết định số 1409 QĐ-TTg chỉ đạo Bộ Tài chính xuất cấp không thu tiền.
Tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia đến các tỉnh Bình Phước, Bạc Liêu, Sóc Trăng để hỗ trợ cho người dân.
Gặp khó khăn do dịch bệnh covid 19 năm hai nghìn.
Cụ thể, hỗ trợ tỉnh Bình Phước 559,74 tấn gạo, hỗ trợ tỉnh Bạc Liêu 636,975 tấn gạo, hỗ trợ tỉnh Sóc Trăng.
1,85 tấn gạo, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Tài chính xử lý cụ thể theo quy định. Chịu.
Tin và số liệu báo cáo, Ubnd các tỉnh Bình Phước, Bạc Liêu, Sóc Trăng chịu trách nhiệm về tính chính xác của số liệu báo cáo và thực hiện hỗ trợ kịp thời đúng đối tượng, định mức theo quy định, phù hợp với công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Trường hợp sau khi thực hiện nếu vẫn còn khó khăn, Ủy ban nhân dân các tỉnh Bình Phước, Bạc Liêu, Sóc Trăng báo cáo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Tài chính để trình Thủ tướng Chính phủ xem xét và tiếp tục hỗ trợ.

Trước đó khuya ngày 15 tháng 8, trong lúc đang làm nhiệm vụ trên đường Lê Văn Duyệt.
Đoạn gần ngã tư Vũng Tàu, thành phố Biên Hòa, tổ tuần tra kiểm soát cơ động của công an tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện Vũ Thành Nam điều khiển xe gắn máy chở theo một thanh niên nên đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên hai đối tượng không chấp hành hiệu lệnh mà tăng ga bỏ chạy.
Lực lượng công an đã sử dụng xe mô tô đặc chủng truy đuổi.
Lúc này hai thanh niên thấy liên tục lạng lách đánh võng nhằm thoát khỏi sự truy đuổi của lực lượng chức năng.
Sau gần 10 km, lực lượng công an đã bắt giữ được hai đối tượng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Uống rượu bia và điều khiển xe máy vượt chốt kiểm dịch.
Lực lượng làm nhiệm vụ ở chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid-19 tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Cũng vừa phát hiện một xe đầu kéo chở 4 người trong rơ móc để qua chốt kiểm dịch.
Cụ thể vào sáng ngày 16 tháng 8, tài xế Nguyễn Trọng Tâm, ngụ tỉnh Hải Dương.
Điều khiển xe đầu kéo biển số 34C 09554 kéo theo rơ móc từ Bến Tre vào địa phận thành phố Mỹ Tho để vận chuyển dừa tươi.
Khi đến chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid 19 cấp tỉnh ở tại ngã ba quốc lộ 50 thuộc thành phố Mỹ Tho.
Lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt tiến hành kiểm tra theo quy định.
Thì phát hiện phương tiện này chở bốn người trong rơ móc sai quy định.
Tiến hành quét mã QR, cảnh sát phát hiện xe đầu kéo này di chuyển sai lộ trình đăng ký.
Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định.
Bắt đầu từ 15 giờ ngày hôm qua, Công an thành phố Hà Nội bắt đầu triển khai 6 tổ công tác liên ngành.
Gồm cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự và công an địa bàn.
Kiểm soát chặt người ra đường không có lý do chính đáng tại 12 quận nội thành.
Các tổ công tác hoạt động linh hoạt, vừa tổ chức cắm chốt vừa tuần tra lưu động.
Tại các thời điểm có đông người dân lưu thông, tại những điểm nóng về giao thông.
Các đầu mối giao thông quan trọng để kiểm soát chặt người ra đường không rõ lý do.
Mục đích của tổ công tác là giám sát việc sử dụng giấy đi đường của cơ quan doanh nghiệp.
Cấp có đúng đối tượng, đối tượng ra đường có đúng mục đích.
Để từ đó kịp thời xử lý nghiêm và kiến nghị cấp có thẩm quyền xử lý đơn vị cấp giấy.
Tránh tình trạng lợi dụng việc cấp giấy phép để ra đường không rõ lý do.
Vi phạm giãn cách xã hội.
Cục Đăng kiểm đề xuất Bộ Giao thông Vận tải có văn bản đề nghị Bộ Công an.
Chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông, Sở Giao thông Vận tải.
Chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông không xử phạt đối với ô tô quá hạn đăng kiểm.
Tại các địa phương thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Trong giai đoạn dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, hệ thống trung tâm đăng kiểm trên toàn quốc.
Duy trì hoạt động, đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch và đáp ứng kiểm định nhanh chóng.
Thuận lợi cho toàn bộ nhu cầu kiểm định phương tiện.
Tuy nhiên, tại các địa phương thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Hiện có nhiều phương tiện quá hạn đăng kiểm.
Tất cả các phương tiện quá hạn đăng kiểm được cập nhật trên trang điện tử của Cục Đăng kiểm.
Để phục vụ chủ phương tiện và cơ quan chức năng tra cứu.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm Hà Nội chỉ đạo Sở Chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín.
Phường Trương Dương dừng việc cấp giấy ra khu vực cách ly.
Theo đó, trước nhu cầu của nhân dân vào sáng ngày hôm qua.
Sở Chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín phường Trương Dương đã cấp giấy ra vào cho người dân.
Nhưng chưa đúng với quy định và hướng dẫn của thành phố và quận Hoàn Kiếm.
Qua rà soát, tiếp thu ý kiến của nhân dân và cơ quan báo chí.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cho biết đã chỉ đạo Sở Chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín.
Phường Trương Dương dừng việc cấp giấy ra vào, tiếp tục tuyên truyền nhân dân.
Và hướng dẫn lực lượng làm nhiệm vụ thực hiện theo đúng quy định.
Của Ủy ban nhân dân thành phố và quận Hoàn Kiếm.
Trong thời gian mà chúng ta đang áp dụng.
Giãn cách xã hội này thì hiện tại ở Hà Nội, các phương tiện giao thông công cộng.
Và các phương tiện giao thông dịch vụ đều phải dừng hoạt động.
Nên là chúng ta chỉ có thể đi lại bằng phương tiện cá nhân của mình.
Nếu như di chuyển bằng phương tiện cá nhân thì việc phải mang đủ các loại giấy tờ cần thiết.
Để có thể thuận lợi qua các chốt kiểm dịch cũng là điều khiến cho nhiều người dân phải băn khoăn.
Vâng, và ngoài những lo lắng về việc mang đủ giấy tờ thì trong phóng sự sau đây.
Chúng tôi muốn chia sẻ tới quý vị một điều cũng khiến không ít người phải lo ngại.
Khi mà di chuyển bằng phương tiện cá nhân trong những ngày giãn cách xã hội.
Giao thông tại các đô thị trong thời gian giãn cách xã hội thông thoáng hơn.
Taxi, xe công nghệ, các phương tiện công cộng dừng hoạt động.
Thế nên xe cá nhân là phương tiện duy nhất để người dân di chuyển.
Trong thời gian giãn cách xã hội, các gara, xưởng sửa chữa ô tô đều phải tạm thời đóng cửa.
Sẽ như thế nào nếu chiếc xe ô tô cá nhân của bạn không may gặp các sự cố khi đang đi trên đường?
Công việc hàng ngày của anh Chu Vũ Mạnh thường xuyên phải di chuyển trên đường.
Trước thời điểm giãn cách xã hội, chiếc xe ô tô của anh đã quá hạn bảo dưỡng định kỳ mất vài ngày.
Sau 2 tuần giãn cách, xe vẫn chưa được bảo dưỡng vì các gara đang tạm đóng cửa.
Công việc hàng ngày vẫn phải sử dụng xe để di chuyển nên chiếc xe đã gặp một vài sự cố.
Rất may, qua kênh thông tin bạn bè, anh Mạnh biết được nhóm cứu hộ 119.
Những sự cố nhỏ của xe đã nhanh chóng được xử lý để anh có thể tiếp tục được lộ trình của mình. Trường hợp này như.
Em kiểm tra sơ bộ xe của anh thì nó có thể hơi thiếu nước làm mát hoặc là thiếu dầu máy.
Nó dẫn đến tình trạng là nó báo lỗi trên mặt táp lô của xe ô tô.
Trong thời gian giãn cách này thì anh có thể lưu ý là mỗi sáng sớm hay những lúc mình sử dụng xe.
Mình nên bật lóc capo lên, thăm dầu máy hoặc kiểm tra nước làm mát.
Đến khi hết thời gian giãn cách, nếu gara mở cửa thì mình có thể đánh đến gara ô tô bảo dưỡng.
Mình cũng rất là cảm ơn là họ.
Thứ nhất là họ đến rất là nhanh và giúp đỡ nhiệt tình, chu đáo.
Ngoài ra họ là không lấy phí.
Chị rất là chia sẻ trong mùa dịch khó khăn này.
Từ khi thành lập, nhóm cứu hộ 116 của anh Bùi Xuân Duyên ứng trực 24 trên 24 giờ.
Hỗ trợ dịch vụ cho các phương tiện ô tô bị tai nạn hoặc gặp sự cố khi đang đi trên đường.
Là xe dịch vụ cứu hộ nên các xe của nhóm vẫn có luồng xanh để hoạt động trong thời gian giãn cách.
Anh Duyên cho biết.
Những ngày gần đây thì một ngày số lượng cuộc gọi đến hotline 0909 116 116 giảm đáng kể.
Đa phần các cuộc gọi là hỏi tư vấn sửa chữa xe hỏng hóc nhẹ như thủng xăm, thay lốp, hết ắc quy, bị nóng máy, vân vân.
Trong những ngày dịch bệnh thì cái khối lượng công việc nó cũng giảm đi nhiều.
Giảm đi nhiều thì cũng là cái mà mình chăm sóc phục vụ có khi lại tốt hơn.
Đầu tiên thì mình nghe qua điện thoại thì cũng có thể là nắm bắt.
Tình hình phương tiện nó thế nào.
Thế rồi tư vấn cho người ta.
Một là những cái nhẹ thì có thể khắc phục tại chỗ.
Hoặc là định hướng về những cái xưởng nào đấy.
Tuy nhiên là việc sửa chữa trong những ngày dịch bệnh này là không thể làm được.
Thế mình chỉ có động viên, chia sẻ và hỗ trợ nếu cần thiết.
Anh Duyên cũng cho biết trong những trường hợp hỏng nặng hơn.
Cứu hộ sẽ hỗ trợ chủ xe đưa phương tiện đến các cơ sở bảo hành.
Bảo dưỡng chính hãng.
Sau đó việc có sửa xe hay không.
Hoặc phải để xe lại chờ hết giãn cách xã hội mới sửa là quyết định của chủ xe.
Không chỉ có nhóm cứu hộ 116 của anh Duyên.
Tại Hà Nội và nhiều tỉnh thành cả nước.
Vẫn có nhiều nhóm cứu hộ sẵn sàng hỗ trợ cho những chủ xe ô tô cá nhân.
Gặp sự cố trong thời gian giãn cách.
Để người dân yên tâm mỗi khi có việc cần phải ra đường.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ra quyết định.
Về việc ban hành khung kế hoạch thời gian năm học.
2021-2022 với các cấp học trên địa bàn thủ đô.
Theo đó, giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông và giáo dục thường xuyên.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội, ngày tựu trường sớm nhất.
Đối với tất cả các cấp học ngành học là từ ngày 1 tháng 9.
Hà Nội cũng thống nhất toàn thành phố ngày khai giảng là vào ngày Chủ nhật.
Ngày 5 tháng 9.
kết thúc học kỳ một trước ngày mười sáu tháng một năm hai nghìn hai mươi
Hoàn thành kế hoạch giáo dục học kỳ 2 trước ngày 25 tháng 5 năm 2022.
Và kết thúc năm học trước ngày 31 tháng 5 năm 2022.
Học sinh được xét công nhận.
Hoàn thành chương trình tiểu học và xét công nhận tốt nghiệp trung học cơ sở.
trước ngày ba mươi tháng sáu năm hai nghìn hai mươi
Ngoài ra, Hà Nội sẽ hoàn thành tuyển sinh các lớp đầu cấp học.
Trước ngày 31 tháng 7 năm 2022.